Ngày 29 tháng 9 tại thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận cùng chủ đầu tư và nhà thầu thi công.
Đã tổ chức lễ hợp long công trình đập hạ lưu sông Dình.
Đây là công trình có ý nghĩa quan trọng trong việc ngăn chặn xâm nhập mặn do thủy triều đối với vùng đất ở hai bên bờ sông Dinh.
Công trình được khởi công vào tháng 3 năm 2017, có tổng mức đầu tư gần 700 tỷ đồng.
Ngoài mục đích ngăn chặn xâm nhập mặn, công trình còn tạo thành hồ chứa nước ngọt có dung tích khoảng 3,5 triệu mét khối.
Để cung cấp nước phục vụ sản xuất và sinh hoạt cho dân cư sống dọc hai bờ sông.
Là nhịp cầu nối giao thông giữa xã An Hải, huyện Ninh Phước với phường Tấn Tài, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm.
Đáp ứng nhu cầu phát triển du lịch, kết hợp giao thông phục vụ phát triển đô thị.
Đến nay, công trình đã xây dựng hoàn thành các hạng mục chính như 7 trên 7 trụ pin.
Hoàn thành cơ bản 6 trên 6 khoang điều tiết, hoàn thành 80% khối lượng hạng mục âu thuyền.
Trạm điện 560 kV ampere đường dây trung áp phía thành phố Phan Rang Tháp Chàm và trạm điện 320 kV ampere phía bờ thuộc huyện Ninh Phước.
Dự kiến khoảng đầu năm 2020 công trình hoàn thành sẽ thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội và nhiều lĩnh vực khác tại địa phương.